Bước sang năm mới 2019, một vấn đề được nhiều cơ quan, tổ chức và doanh nghiệp mong muốn được hiện thực hóa trong năm nay.
Đó là làm thế nào để các văn bản pháp lý không chỉ được ban hành một cách phù hợp mà còn thúc đẩy được hoạt động sản xuất kinh doanh.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, thực tế hiện đã có rất nhiều bộ ngành thực hiện tiến trình cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Tuy nhiên, nhiều văn bản cắt giảm chỉ mang tính hình thức, thậm chí có những văn bản bỏ một hoặc vài điều kiện.
Lại bổ sung thêm nhiều điều kiện ràng buộc gây khó cho doanh nghiệp.

Xóa bỏ rào cản là đương nhiên, tuy nhiên điều quan trọng là phải tạo được sự thay đổi.
Phân tích về những thách thức hiện nay trong việc xóa bỏ các rào cản kinh doanh.
Nhiều chuyên gia cho rằng hầu như các cuộc cải cách hiện nay đều xuất phát từ chính phủ xuống các bộ ngành.
Chứ không phải từ chính bất cứ cơ quan nào.
Bên cạnh đó, việc kiểm soát các quy định nói chung và điều kiện kinh doanh nói riêng.
Mới ban hành còn thiếu, dù phạm vi cải cách còn hạn chế.
Theo Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Những vấn đề phát sinh trong thực tiễn gây khó khăn cho cơ quan tổ chức và doanh nghiệp trong quá trình thực hiện.
Ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất, kinh doanh cần phải được sửa đổi kịp thời.
VCCI và cộng đồng doanh nghiệp sẽ đệ trình lên Chính phủ và Quốc hội.
Một cái bản khuyến nghị, một cái bản đề xuất về một luật sửa đổi nhiều luật.
Có liên quan đến môi trường kinh doanh.
Chứ bây giờ chờ các cái bộ luật của chúng ta mà được chuẩn bị, được soạn thảo, được tổng kết, được đánh giá.
Xong rồi theo đúng một quy trình thì rất là chậm.
Có nhiều những vấn đề nó xuất hiện trong thực tiễn kinh doanh, trong quy định pháp luật.
Chúng ta thấy rõ ràng là bất hợp lý.
Không phải chỉ doanh nghiệp bất hợp lý mà chính quyền các địa phương bất hợp lý.
Mà ngay cả các bộ ngành nơi cơ quan sửa, đệ trình sửa cái luật đó cũng thấy bất hợp lý.
Nhưng mà luật quy định như vậy là buộc phải thực hiện. Chúng ta không chấp nhận những cái điều mà bất hợp lý.
Chúng ta thấy rằng bất hợp lý nhưng chúng ta chỉ có một lý do duy nhất là luật quy định như vậy chúng ta phải.
Thì chúng ta phải đề nghị Quốc hội sửa luật và sửa trong từng kỳ họp của Quốc hội.
Và Quốc hội cũng có thể ban hành những cái luật giống như các nước.
Luật chỉ sửa đổi một điều thôi, một quy định thôi. Luật chỉ cần mấy chục dòng thôi.
Nhưng mà nó tác động thực tiễn, nó tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp thì chúng ta vẫn cứ phải làm. Năm 2019 là.
năm hai nghìn mười chín là năm có nhiều thuận lợi cũng như thách thức cho kinh tế việt nam nói chung và cộng đồng doanh nghiệp nói riêng
Do đó hy vọng những hội nhập về kinh tế sẽ thúc đẩy công tác hội nhập về pháp luật, qua đó đưa kinh tế Việt Nam phát triển.